Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với hai bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự.
Căn cứ vào kết quả điều tra, ngày 8 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Mai Thị Hồng Hạnh sinh năm 1979.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương sinh năm một nghìn chín trăm.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nêu trên đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Hiện vụ án vẫn đang được điều tra và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Vũ Thị Thúy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì hành vi đưa thông tin sai sự thật về công ty bất động sản Nhật Nam có nhiều bất động sản dự án để huy động vốn của nhiều người.
Thúy đã dùng một phần tiền trả lãi cho các cá nhân trên còn lại chiếm đoạt.
Qua điều tra bước đầu, Thúy lừa đảo.
Của khoảng hơn 10 cá nhân, chiếm đoạt tổng số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại quận 2 tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp hcm, đang giao dịch bất động sản.
Tại dự án ma xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Huỳnh Hữu Tường.
Là chủ mưu cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Quá trình đấu tranh được biết Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay, đã có khoảng 60 khách hàng là nạn nhân.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tố cáo công ty Lộc Phúc có hành vi lừa đảo.
Với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra.
Gọi điện nhắn tin thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà từ nước ngoài.
Thông báo tìm người làm việc online hoặc góp vốn đầu tư ít nhưng sinh lợi lớn.
Đó là các chiêu thức mà các đối tượng đã sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều trường hợp sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh tại Vĩnh Long.
Được chào mời tham gia đầu tư trên mạng xã hội.
Sau được mời vào một nhóm trên Telegram.
Khi thấy nhiều người trong nhóm nhắn tin qua lại là đầu tư có lợi.
Một người dân trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã hai lần chuyển số tiền gần 200 triệu đồng.
Và số tài khoản nhóm đối tượng lừa đảo cung cấp.
Các đối tượng nhắn tin qua lại là trao đổi như rút được tiền có lợi nhuận.
Thì em mới tham gia thử, nạp vô thử vậy đó, nạp vô cỡ 500 ngàn thôi.
nhưng mà rút ra ít khoảng ba trăm năm mươi năm hai trăm linh
Sau đó thì rút được nó mới chuyển em qua một cái nhóm khác nữa.
Đặt số tiền lớn để rút về số tiền lớn hơn.
Thì em mới tham gia vô luôn.
Từ đầu năm.
Đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tiếp nhận 18 tin báo, tố giác liên quan đến lừa đảo, chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với tổng số tiền thiệt hại trên 18 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác minh, khởi tố 2 vụ, 2 bị can với số tiền thiệt hại 528 triệu đồng.
Trước hoạt động của tội phạm lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền, cảnh báo phương thức, thủ đoạn lừa đảo bằng nhiều hình thức.
Như phát tờ rơi, tuyên truyền lưu động, tuyên truyền thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Để người dân biết, nâng cao ý thức cảnh giác và mạnh dạn tố giác tội phạm khi phát hiện có hành vi lừa đảo.
Hiện nay tình hình mà tội phạm lợi dụng cái không gian mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì diễn biến rất phức tạp.
Trên địa bàn cả nước nói chung, địa bàn tỉnh Vĩnh Long nói riêng, thì các hình thức mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Các đối tượng là sử dụng cái hết sức là đa dạng và tinh vi.
Trước cái thực trạng trên thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân nên tuyệt đối là không có cung cấp những cái thông tin cá nhân mình trên mạng xã hội.
Hay cho bất kỳ ai với bất kỳ lý do gì.
Đặc biệt là khi nhận được các cái cuộc gọi mà có dấu hiệu mà nghi vấn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân càng nên hết sức phải bình tĩnh, cảnh giác, không làm theo các cái hướng dẫn mà đối tượng là yêu cầu.
Và phải liên hệ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thận trọng, tránh bị sập bẫy của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hồ Ngọc Ý, 22 tuổi và Châu Phong, 24 tuổi.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó cả hai bị phát hiện và bắt quả tang khi đang trên đường mua ma túy về sử dụng.
Trong khi lực lượng công an kiểm tra, Ý đã lén lút ném bọc ma túy xuống đất nhưng bị lực lượng công an phát hiện.
Và thu giữ một bọc ma túy đá trọng lượng 1,97 gram.
Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn qua địa bàn huyện Xuân Lộc khiến một phụ xe tử vong và nhiều hành khách bị thương.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, xe khách dường nằm mang biển số 89.
6B một nghìn chín mươi hai chở 26 hành khách lưu thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Dây theo hướng từ tỉnh Bình Thuận.
Đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến km 54 qua địa phận huyện Xuân Lộc thì xe bất ngờ va chạm với một xe tải chưa rõ biển số.
Chạy cùng chiều phía trước rồi đâm vào giải phân cách cứng giữa đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho phụ xe khách văng ra ngoài tử vong và nhiều hành khách bị thương.
Phần đầu ô tô hư hỏng, kính bị vỡ nhiều mảnh.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tin từ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm vào sáng.
Tháng 9 cho biết vụ cháy tại công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất nhựa Anh Dũng.
Trên đường Hồ Ngọc Lãm, phường 16 quận 8 làm một người tử vong.
Và theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát dữ dội tại xưởng của công ty.
Khoảng 23 h 23 phút vào đêm ngày 8 tháng 9, người dân xung quanh đã tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 8, quận 6, Bình Tân.
Đã điều 17 xe chữa cháy cùng gần 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tư, sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1 Hạ Vĩ, xã Nhân Chính.
Huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Năng Duy, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Vạn An.
Xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ba Vì.
Thành phố Hà Nội cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.